Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk đang hoàn tất hồ sơ để xử lý vụ việc dùng hóa đơn đã qua sử dụng để mua bán vận chuyển trên 14.000 lít xăng A95 nhằm trốn thuế.
Qua kiểm tra tại cửa hàng xăng dầu Minh Phương ở phường Tân Thành, thành phố Buôn Ma Thuột, đội chống buôn lậu của phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Đắk Lắk phát hiện xe ô tô chở xăng do tài xế Đặng Văn Quân điều khiển có dấu hiệu vi phạm.
Qua kiểm tra xe và hồ sơ do tài xế cung cấp, lực lượng chức năng đã đối chiếu và nhận ra bộ hồ sơ này đã qua sử dụng nhằm làm lệnh bài để vận chuyển 14 lít xăng trên.
Theo khai nhận, ngày 6 tháng 1, tài xế Quân được giám đốc công ty Minh Phương có trụ sở ở thành phố Hồ Chí Minh thuê đến kho của công ty Thành Trúc ở quận 7 nhận 14.000 lít xăng A95 để vận chuyển về giao cho chi nhánh của công ty ở Đắk Lắk với giá 10 triệu đồng.
Quân cũng thừa nhận số xăng đang vận chuyển trên xe không có hóa đơn chứng từ nguồn gốc hợp pháp. Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra mở rộng.